Chi 15 tuổi đoán đúng biến chủng Omicron và trận lốc lịch sử ở Mỹ. Và ngay sau đây, mời quý vị đến với phần nội dung chi tiết sẽ có trong bản tin ngày hôm nay. Thưa quý vị, mới đây, Bộ Y tế đã có văn bản khẩn hướng dẫn mới nhất về việc tiêm vaccine.
Covid-19, nhưng vaccine nào có thể tiêm trộn với mũi 1 AstraZeneca hoặc Pfizer.
Xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Bộ Y tế thông tin Hội đồng tư vấn chuyên môn về sử dụng vaccine của Bộ Y tế.
Đã họp và đưa ra khuyến cáo trong trường hợp bất khả kháng.
Khi nguồn cung vaccine phòng covid mười chín mũi một đã tiêm không còn sản xuất.
Hoặc cung ứng không kịp thời để cung cấp cho mũi nhắc lại.
Thì có thể sử dụng mũi nhắc lại bằng vaccine khác.
Cụ thể, nếu tiêm mũi 1 bằng vaccine do AstraZeneca sản xuất.
Thì có thể tiêm mũi hai bằng vaccine do Pfizer hoặc Moderna sản xuất.
Nếu mũi một tiêm vaccine do Moderna sản xuất.
Thì mũi hai có thể tiêm vaccine do Pfizer sản xuất và ngược lại.
Trên cơ sở ý kiến của hội đồng nêu trên.
Để sử dụng vaccine hợp lý, an toàn và hiệu quả vaccine do Moderna sản xuất.
Bộ Y tế hướng dẫn như sau.
Những người đã tiêm mũi một vaccine nào thì tốt nhất tiêm mũi hai bằng vaccine đó.
Trong trường hợp nguồn vaccine hạn chế.
Có thể phối hợp tiêm mũi 2 vaccine do Moderna sản xuất.
Cho người đã tiêm mũi 1 bằng vaccine do Pfizer hoặc AstraZeneca sản xuất.
Khoảng cách tiêm hai mũi sau mũi một vaccine do Pfizer sản xuất.
Theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn để triển khai tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Để bảo vệ nhóm trẻ nhỏ hơn phòng covid mười chín.
Bộ Y tế đang xem xét kế hoạch bao gồm lựa chọn vaccine.
Theo hướng dẫn của Tổ chức Y tế Thế giới, nhà sản xuất.
Đồng thời, các đơn vị liên quan sẽ xem xét theo quy định hiện hành.
Tiếp theo, Bộ Y tế sẽ ban hành hướng dẫn cụ thể tiêm vaccine cho đối tượng nhỏ tuổi này.
Bà Hồng thông tin hiện nay chỉ có một số ít các quốc gia.
Đang triển khai tiêm vaccine cho nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Ngay sau khi được Chính phủ, Bộ Y tế triển khai cho nhóm đối tượng nhỏ hơn.
Thì ngành y tế, cán bộ y tế sẽ thông tin đến các bậc cha mẹ đưa trẻ đi tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Với việc tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi ba cho người từ 18 tuổi trở lên.
Bà Hồng cho biết.
Đến hiện nay, Bộ Y tế đã có hướng dẫn đối với người có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa và nặng.
Như người cấy ghép tạng, ung thư, HIV, đang điều trị thuốc ức chế miễn dịch.
Hoặc đã điều trị trong vòng 6 tháng.
Thì cần tiêm mũi bổ sung sau mũi cuối cùng của liều cơ bản ít nhất 28 ngày.
Các nhóm đối tượng còn lại thì tiêm một mũi nhắc lại ít nhất 6 tháng.
Sau mũi tiêm cuối cùng của liều cơ bản.
Lịch tiêm này áp dụng cho tất cả các loại vaccine đã triển khai ở Việt Nam.
Nghiên cứu vaccine được thực hiện trên nhiều đối tượng, nhiều quốc gia.
Vì vậy, việc triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho nhóm trẻ là hoàn toàn có cơ sở.
Theo tiến sĩ Tùng, những người bao gồm trẻ nhỏ trong lứa tuổi cho phép tiêm vaccine.
Nếu đã nhiễm COVID-19, vẫn nên tiêm vaccine COVID-19 sau 6 đến 8 tháng.
Các nghiên cứu cho thấy sau tiêm vaccine cho các đối tượng này.
Thì kháng thể trong cơ thể có thể đạt tới nồng độ hiệu quả chống lại COVID-19.
Còn tại Hà Nội.
Bộ Y tế đã có quy định đối với F cách ly, điều trị tại nhà.
Cụ thể, nếu có kết quả âm tính, F đã khỏi bệnh.
Sẽ được xác định khỏi bệnh theo mốc thời gian như thế nào?
Xin mời quý vị cùng tìm hiểu ngay sau đây.
Bộ Y tế nhận định Sở Y tế Hà Nội cần căn cứ cấp độ dịch, khả năng đáp ứng.
và hướng dẫn tạm thời về quản lý người nhiễm covid mười chín tại nhà.
ban hành ngày 21 tháng 8 và hướng dẫn chẩn đoán điều trị COVID-19.
ban hành ngày 6 tháng 10 để xác định ca bệnh.
Cụ thể, người được xác định mắc COVID-19 là trường hợp bệnh nghi ngờ.
Hoặc bất cứ người nào có xét nghiệm dương tính với virus sars cov hai.
Bằng kỹ thuật real time PCR.
Người được xác định mắc covid mười chín là trường hợp bệnh nghi ngờ.
Có kết quả xét nghiệm test nhanh virus sars cov hai dương tính.
Test nhanh do Bộ Y tế cấp phép và do nhân viên y tế thực hiện.
Hoặc người nghi nhiễm thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế.
Ngoài ra, người được xác định mắc covid mười chín còn là những người không có triệu chứng.
Có yếu tố dịch tễ hoặc tiếp xúc gần với trường hợp bệnh nghi ngờ.
Hoặc xác định covid mười chín trong khoảng 14 ngày.
và có kết quả xét nghiệm test nhanh virus sars cov hai dương tính.
Với hai loại test nhanh khác nhau.
Test nhanh này do Bộ Y tế cấp phép và do nhân viên y tế thực hiện.
Trong trường hợp chỉ có kết quả dương tính với một loại test nhanh.
Người dân cần phải có xét nghiệm real time PCR để khẳng định.
Về đề xuất sử dụng kết quả xét nghiệm test nhanh.
để xác định tình trạng khỏi bệnh và cho ra viện.
Bộ Y tế quy định đối với f không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Đủ điều kiện cách ly điều trị tại nhà theo quy định.
Sẽ được dỡ bỏ cách ly điều trị tại nhà khi thời gian cách ly điều trị đủ 10 ngày.
Kết quả xét nghiệm test nhanh âm tính do nhân viên y tế thực hiện.
Hoặc người bệnh tự thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế.
Test nhanh do Bộ Y tế cấp phép.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch hoặc trạm y tế nơi quản lý f.
Chịu trách nhiệm xác nhận khỏi bệnh cho người bệnh.
Đối với F điều trị các cơ sở thu dung điều trị người bệnh covid mười chín đơn thuần.
Phải có các triệu chứng lâm sàng hết trước ngày ra viện từ 3 ngày trở lên.
Người bệnh có kết quả xét nghiệm real time PCR âm tính với SARS-CoV-2.
Hoặc nồng độ virus thấp CT lớn hơn bằng 30.
Hoặc test nhanh âm tính vào trước ngày ra viện, test nhanh do Bộ Y tế cấp phép.
Người bệnh sau khi ra viện cần ở tại nhà và tự theo dõi trong 7 ngày.
Đo thân nhiệt hai lần một ngày.
Nếu thân nhiệt cao hơn 38 độ C ở hai lần đo liên tiếp.
Hoặc có bất kỳ dấu hiệu lâm sàng bất thường nào.
Người bệnh cần báo cho y tế cơ sở để thăm khám và xử trí kịp thời.
Đồng thời phải tuân thủ thông điệp 5K.
Với trường hợp F có bệnh nền hoặc bệnh kèm theo.
Để được xác định khỏi bệnh, các triệu chứng lâm sàng của bệnh COVID-19.
Phải hết trước ngày ra viện từ 3 ngày trở lên.
Người bệnh cần có kết quả xét nghiệm real time PCR âm tính với SARS-CoV-2.
Hoặc nồng độ virus thấp, CT lớn hơn hoặc bằng 30.
Hoặc test nhanh âm tính vào trước ngày ra viện, test nhanh do Bộ Y tế cấp phép.
Người bệnh được chuyển sang khoa điều trị bệnh kèm theo.
Hoặc khoa điều trị bệnh nền nếu cần tại buồng riêng của khoa đó.
Để tiếp tục điều trị và được sàng lọc, theo dõi theo quy định.
Đối với người bệnh nội trú, đo thân nhiệt hai lần một ngày.
Bộ Y tế lưu ý các trường hợp này cũng phải tuân thủ thông điệp 5K.
Chuyển sang những tin tức tại Đà Nẵng.
Những ngày gần đây, thành phố này đang ghi nhận số ca mắc mới.
Trong ngày cao nhất từ trước đến nay.
Tại thành phố này, nhiều hơn gấp đôi so với đỉnh dịch đợt 4.
Hầu hết các ca mắc mới được ghi nhận trong ngày đều là F1 của các F.
Là công nhân công ty Matrix đóng tại quận Liên Chiểu, Đà Nẵng.
Công ty Matrix là đơn vị đã phát hiện ra cùng một lúc 100 ca mắc mới.
Vào những ngày trước đó.
Đánh giá nguyên nhân có số ca mắc lớn hơn 200 ca tại công ty Matrix.
Lãnh đạo quận Liên Chiểu cho rằng các phân xưởng là môi trường kín.
Sử dụng điều hòa chung trong xưởng.
Do vậy, khi có ca bệnh thì rất dễ phát tán và lây lan mầm bệnh.
Cho nhiều công nhân khác.
Ngoài ra, đa phần là công nhân thuê nhà trọ ở chung với nhau.
và thường xuyên có sự tiếp xúc gần trong cùng dãy trọ.
Do vậy, khi trong dãy trọ có ca F thì thường lây cho nhiều người.
Dẫn đến số ca mắc tăng cao.
Từ 12 h ngày 12 tháng 12, Ủy ban dân quận Liên Chiểu đã quyết định.
Chuyển cấp độ dịch đối với phường Hòa Khánh Bắc, nơi đóng chân.
Công ty Matrix lên thành vùng cấp 4, nguy cơ rất cao, tương ứng với màu đỏ.
Tại buổi làm việc với quận Liên Chiểu, ông Nguyễn Văn Quang.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng đánh giá dịch diễn ra ở những nơi có nguy cơ cao.
Như chợ, khu công nghiệp, khu dân cư, đồng thời tốc độ gia tăng của f.
Cao hơn đợt dịch trước.
Điều này cho thấy sự chủ quan của người dân trong việc tuân thủ quy định 5K.
Dẫn đến lây lan nhanh.
Ông Quảng yêu cầu quận Liên Chiểu phải xác định mục tiêu quan trọng.
Thời gian tới là kiểm soát, kiềm chế sự gia tăng của dịch bệnh.
Do vậy, đã yêu cầu quận Liên Chiểu tập trung dập các ổ dịch hiện có.
Ngăn chặn sự lây lan ra diện rộng.
Giữa lúc tình hình dịch bệnh có nhiều chuyển biến phức tạp như hiện nay.
Lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đang tổ chức lực lượng.
Truy tìm trường hợp nữ công dân bỏ trốn khỏi khu cách ly.
Theo đó, lúc 15 h 40 phút ngày 11 tháng 12, trường quân sự quân khu 5.
Đóng tại phường Hòa Thọ Tây, quận Cẩm Lệ, tiếp nhận 51 công dân.
Từ Ả Rập Xê Út nhập cảnh Đà Nẵng trên chuyến bay VN năm trăm linh.
Trong quá trình vào.
Khu cách ly tập trung, nữ công dân Chamelia Thị Thập, sinh năm 1983.
Quê xã Phước Chính, huyện Bắc Ái, tỉnh Ninh Thuận đã lợi dụng lúc đi vệ sinh để bỏ trốn.
Ngay sau khi phát hiện sự việc, Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố đã có công văn.
Gửi công an thành phố hỗ trợ truy tìm bà Chamelia Thị Thập.
Để bàn giao cho công an quận Cẩm Lệ xử lý theo quy định.
Tiếp tục là những thông tin đáng chú ý về tình hình dịch bệnh.
Tại các quốc gia trên thế giới.
Tổng thống Nam Phi Cyril Ramaphosa có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Trong bối cảnh sự xuất hiện của biến chủng Omicron đẩy nước này vào làn sóng lây nhiễm mới.
Dẫn thông cáo của văn phòng Tổng thống Nam Phi Cyril Ramaphosa cho biết.
Tổng thống hiện cách ly ở Cape Town và đã bàn giao lại toàn bộ nhiệm vụ.
Cho Phó Tổng thống David Mamura trong tuần tới.
Tinh thần của Tổng thống vẫn rất tốt nhưng vẫn đang được cơ quan y tế.
Của Bộ Quốc phòng Nam Phi theo dõi.
Thông cáo cho biết thêm.
Tổng thống Ramaphosa chỉ có các triệu chứng nhẹ.
Tổng thống Ramaphosa, 69 tuổi, đã được tiêm vaccine ngừa COVID-19 liều duy nhất.
Của Johnson Johnson vào hồi tháng 2 năm nay.
Song hiện chưa rõ ông đã tiêm liều tăng cường hay chưa.
Ông Ramaphosa bắt đầu cảm thấy không được khỏe từ sáng ngày 12 tháng 12.
Khi tham dự lễ tưởng niệm cựu Tổng thống Doug Blake, người vừa qua đời tháng trước.
Sự kiện này diễn ra tuân thủ đầy đủ các quy định về giãn cách xã hội, đeo khẩu trang.
Mặc dù vậy, Văn phòng Tổng thống Nam Phi khuyến cáo.
Những người tiếp xúc gần với ông Ramaphosa vào hôm 12 tháng 12.
Nên theo dõi triệu chứng hoặc tự xét nghiệm.
Đầu tháng này, Tổng thống Ramaphosa đã công du một số nước Tây Phi.
Hội đàm với Tổng thống Nigeria, Tổng thống Ghana, Tổng thống Bờ Biển Nga và Tổng thống Senegal.
Trong các chuyến công du này, ông đều được xét nghiệm COVID-19 ở nước sở tại.
Và cả khi trở về Nam Phi hôm 8 tháng 12 và đều có kết quả âm tính.
Thưa quý vị, yếu tố tâm linh kỳ bí như tiên tri luôn khiến chúng ta.
Đặt câu hỏi về tính xác thực và nó còn gây tò mò hơn nữa nếu thực thể diễn ra.
Đúng như những gì được dự đoán.
Thời gian gần đây, cậu bé người Ấn Độ có tên Abhigya Anand, 15 tuổi.
Đã nổi lên như một trong những nhà tiên tri đại tài nhờ đưa ra những dự đoán.
Được mong chờ về vận thế của tương lai, cũng như những diễn biến của dịch bệnh.
Dựa trên nghiên cứu về chiêm tinh, nhà tiên tri Abhigya Anand đã nhìn thấy.
Khoảng thời gian xảy ra biến cố và đưa lời.
Báo. Một số người còn so sánh cậu với nhà tiên tri mù Vanga.
So với nhà tiên tri Vanga, những lời phán của nhà tiên tri nhí có phần sát sườn hơn.
Với đời sống và cũng dựa trên những mốc thời gian cụ thể.
Một trong những dự đoán trở thành sự thực là lời cảnh báo chính xác về biến chủng.
Omicron của SARS-CoV-2 và đợt dịch mới đã bùng phát trong giai đoạn cuối tháng 11.
Đầu tháng 12 năm 2021.
Trước đó, Abhigya Anand cho rằng đại dịch sẽ chưa thể có những ngày tươi sáng.
Đặc biệt là biến cố mới, được cho là tồi tệ.
Sẽ xảy ra trong khoảng từ tháng 9 đến tháng 11 năm 2021.
Theo lời dự đoán, đây có thể là giai đoạn đỉnh mới của đại dịch và tình hình sẽ khó được cải thiện.
Thần đồng tiên tri Ấn Độ cũng dự đoán đại dịch sẽ bùng phát vào tuần thứ hai của tháng 12.
Bất chấp tỷ lệ tiêm vaccine và nhiều quốc gia lại tiếp tục chịu ảnh hưởng lớn.
Tuy nhiên, nhà tiên tri nhí cũng cho rằng chất lượng cuộc sống của con người có xu hướng cải thiện.
Tình hình kinh tế cũng có thể phục hồi nhẹ vào tháng 12 năm 2021 và sau đó.
Mặc dù vậy.
Abhigya Anand cảnh báo rằng việc quá nhạy cảm với vaccine có thể gây ra tình trạng nền kinh tế bong bóng.
Abhigya Anand cũng dự đoán vào ngày 22 tháng 4 năm 2022.
Khi sao Hỏa kết hợp với sao Thổ, còn gọi là sự kết hợp giữa lửa và đất.
Thế giới có thể sẽ tiếp tục trải qua những biến động lớn hoặc những khó khăn nghiêm trọng.
Nhà tiên tri cho biết.
Dựa theo những dấu hiệu phức tạp của đại dịch.
Đây rất có thể là giai đoạn khi một biến chủng mới của SARS-CoV-2 xuất hiện.
Mặc dù không nói rõ chi tiết.
Nhưng theo dự báo của Abhigya Anand.
Thảm họa này có thể ảnh hưởng đến nền kinh tế toàn cầu.
Phải đến tận ngày 23 tháng 4 năm 2000.
Thế giới mới có sự tái thiết mới và kinh tế bước đầu vào thời kỳ tăng trưởng trở lại.
Abhigya Anand cho biết.
Một trong hai mối nguy được nhà tiên tri nhí cảnh báo từ sớm đó là.
Tình trạng thời tiết cực đoan, khắc nghiệt và một điều gì đó tồi tệ hơn sau ngày 10 tháng 12.
Trong đúng thời gian này.
Nước Mỹ đã xảy ra ít nhất 30 trận lốc xoáy tại 6 bang là Arkansas,
Khiến hơn 100 người chết, hàng loạt nhà cửa và cơ sở hạ tầng bị tàn phá nặng nề.
Tổng thống Mỹ Joe Biden ngày 11 tháng 12 tuyên bố thảm họa lốc xoáy vừa qua.
Có thể là một trong những trận lốc xoáy lớn nhất trong lịch sử Mỹ.
Hiện tình trạng khẩn cấp đã được ban bố ở Kentucky.
Trước đó, Abhigya cũng đã dựa vào chiêm tinh học để đưa ra một số dự đoán chính xác.
Rằng sẽ có hàng loạt thiên tai và thảm họa xảy ra trên thế giới.
Từ tháng 6 đến tháng chín.
Năm 2021. Điển hình như vụ đổ tòa trung cư 12 tầng ở Miami, bang Florida, Mỹ.
Hay trận lở đất xảy ra ở tỉnh Shizuoka, Nhật Bản khiến nhiều người thiệt mạng.
Ahikia cảnh báo rằng sắp tới khí hậu sẽ tiếp tục biến động, nhiệt độ xuống thấp.
Những cơn mưa lớn xuất hiện và tình hình này kéo dài đến tận tháng 5 năm hai nghìn.
Khiến cuộc sống của nhiều người dân rơi vào cảnh lầm than khốn khổ.
Dựa trên một loạt những dự đoán chính xác về vận mệnh thế giới.
Đã khiến tên tuổi của Abhigya Anand nhanh chóng được.
Nhiều người biết đến và cậu bé sớm gia nhập hàng ngũ của những nhà tiên tri đại tài.
Một số người còn so sánh cậu với nhà tiên tri mù Vanga.
Theo các nguồn tin địa phương, từ năm 8 tuổi, cô bé Abhigya đã đọc 4 kinh văn kinh điển.
Bhagavad Gita của Ấn Độ giáo.
Ngoài ra, nhà tiên tri nhí còn có sở thích xem thần thoại, học chiêm tinh.
Và thường dậy từ lúc 4 giờ sáng để cầu nguyện.
Abhigya Anand cũng được cho là thông thạo rất nhiều ngôn ngữ.
Bao gồm tiếng Anh, tiếng Phạn, tiếng Tamil, tiếng Sindhi.
Tiếng Hindi và tiếng Kannada.
Cậu bé đã có bằng tốt nghiệp về vi sinh vật Ayurveda.
Y học truyền thống của Ấn Độ giáo từ một trường đại học Ấn Độ.
Và cũng là người trẻ tuổi nhất tốt nghiệp văn bằng này trong nước.
Quay trở lại với biến thể đang càn quét 63 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong vài tuần trở lại đây, biến thể Omicron.
WHO vừa thông báo đánh giá bước đầu về các đặc tính lây lan.
Kháng vaccine và độc lực của biến thể Omicron.
Chúng ta có thể biết thêm điều gì về?
Biến thể này, nó có nguy hiểm như chúng ta nghĩ hay không?
Hãy cùng chúng tôi theo dõi.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO ra thông báo đánh giá bước đầu.
Về các đặc tính lây lan, kháng vaccine và độc lực biến thể Omicron.
Của virus SARS-CoV-2.
WHO cho biết tính đến nay, biến thể Omicron đã lây lan.
Tới 63 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đáng nghiêm trọng hơn, các dữ liệu sơ bộ tiếp tục cho thấy.
Biến thể này lây nhiễm nhanh hơn biến thể Delta.
Cũng như có khả năng làm giảm tác dụng của vaccine.
Dù rằng không gây ra các triệu chứng nghiêm trọng.
Trên cơ thể người bệnh.
Thông báo khẳng định rất có thể ở những nơi mà Omicron.
Đã bắt đầu lây lan trong cộng đồng, biến thể này sẽ sớm vượt mặt Delta.
Trong thời gian tới.
Nam Phi cũng được lưu ý là có tình trạng Omicron lây lan.
Nhanh hơn các nước khác.
Trong khi đó, những quốc gia như Anh, nơi Delta vẫn là biến thể thống trị.
Thì tốc độ lây lan của Omicron chậm hơn.
Theo WHO, hiện vẫn chưa đủ dữ liệu để kết luận khả năng lây lan nhanh.
Của Omicron là do nó có thể kháng lại phản ứng miễn dịch của cơ thể người.
Bản thân virus đã tự có đặc tính lây lan nhanh hoặc cả hai lý do này.
Trong một cuộc họp báo trước đó cùng ngày, Giám đốc Viện Nghiên cứu Sức khỏe.
Châu Phi Nam Phi, giáo sư Willem Hanekom cũng đề cập tới một số nội dung.
Tương tự thông báo của WHO.
Ông cho biết ở Nam Phi hiện có 3 nhóm nghiên cứu dịch tễ đang tiến hành.
Theo dõi tác động của biến thể mới.
Họ so sánh 2 tuần đầu của làn sóng Omicron hiện nay với 2 tuần đầu.
Của làn sóng lây nhiễm trước liên quan đến biến thể Beta và Delta.
Và họ nhận thấy bệnh nhẹ hơn ở giai đoạn này.
Tuy nhiên, ông Hanekom lưu ý rằng tỷ lệ lây lan biến thể Omicron.
Tại Nam Phi nhanh hơn nhiều so với các biến thể Beta và Delta.
Với 95% trong số 20.000 ca nhiễm mới mỗi ngày được phát hiện.
Ở Nam Phi là biến thể Omicron.
Ông Hanekom cũng là đồng tác giả của một nghiên cứu cho biết Omicron.
Có thể làm giảm 41 lần khả năng sinh kháng thể sau khi được tiêm.
Đủ liều vaccine của Pfizer BioNTech.
Trả lời phỏng vấn của tạp chí The Wire, ông Hanekom cho biết.
Nhiều nghiên cứu do các nhóm chuyên gia Nam Phi thực hiện cũng cho thấy.
Hiện tượng giảm sinh kháng thể tương tự ở người nhiễm Omicron.
Sau khi đã tiêm đủ liều vaccine của AstraZeneca.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.